Liên quan đến vụ người cha ném con gái 5 tuổi xuống sông ở Quảng Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Trần Văn Viên, chú tại huyện Núi Thành.
Vì hành vi giết người, Viên bị tạm giam 4 tháng để phục vụ công tác điều tra truy tố.
Qua kiểm tra, Viên không sử dụng chất ma túy hoặc chất kích thích gây ảo giác.
Không có tiền sử bệnh tâm thần, nghi phạm này cũng chưa có tiền án tiền sự.
Như INTV đã đưa tin, trước Tết Nguyên đán 2024.
Viên và vợ là chị Lê Thị Tina xảy ra mâu thuẫn nên chị Na bỏ về nhà cha mẹ ruột.
Sau Tết, chị Na vào thành phố Hồ Chí Minh làm công nhân.
Thời gian gần đây, Viên thường gọi điện cho vợ nhưng không thấy nghe máy nên nảy sinh nghi ngờ vợ ngoại tình.
Tối ngày 26 tháng 2, Viên đến nhà mẹ vợ để nói chuyện rồi nảy sinh ý định giết con.
Nên bế cháu Trần Lê Yến Vi 5 tuổi đến bến phà Tam Hải ném xuống sông.
Sau khi gây án, Viên về nhà nói lời từ biệt với mẹ ruột rồi đến công an xã trình báo.
Thi thể cháu Vi được tìm thấy cách hiện trường.
Xảy ra vụ việc khoảng 50 mét vào dạng sáng ngày hôm sau.